Ngày 21 tháng 11, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vào lúc 23 h 40 phút ngày 20 tháng 11.
Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc được tổ chức chặt chẽ.
Có canh gác bảo vệ và gắn camera theo dõi tại căn hầm của gia đình Bùi Văn Lưu, sinh năm một nghìn.
Ở xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, thu giữ số tiền hơn 700 triệu đồng.
Tại hiện trường, cơ quan công an bắt giữ 52 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng là nữ, là người ở các tỉnh.
Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Phú Thọ, Tuyên Quang, Bắc Ninh, Hà Nội và Hải Phòng.
Tăng vật thu giữ 704 triệu đồng, 43 điện thoại di động, 6 xe ô tô và nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, Công an huyện Vĩnh Tường đã xây dựng kế hoạch đấu tranh nhằm triệt xóa đường dây đánh bạc tinh vi này.